Chiều qua ngày 3 tháng 2, tại Hà Nội, đoàn công tác của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã kiểm tra công tác chuẩn bị phòng chống dịch bệnh viêm phổi Vũ Hán.
Do chủng mới của virus corona gây ra tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Đến nay thì công tác chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh đang từng bước hoàn thiện.
Báo cáo tại buổi làm việc với đoàn công tác, đại diện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 2.
Thông tin về ba trường hợp bệnh nhân nhập viện tại đây đã được cách ly, điều trị và dần ổn định sức khỏe.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương là một trong số những bệnh viện có thể thu dung số lượng bệnh nhân lớn.
Chuẩn bị các phương án nhân lực, vật lực, trang thiết bị đầy đủ cho trường hợp bệnh lây lan rộng.
Khu bệnh viện trên kia chúng tôi đã đặt ra các khu cách ly khác nhau cho những người bệnh dương tính và những người bệnh nghi ngờ. Chúng tôi đã có khu cách ly ở xa cái khu làm việc của cán bộ nhân viên và một số để phục vụ cho trực tiếp. Chúng tôi đã có khu cách ly và phục vụ ăn uống cho những bệnh nhân và cách ly được phục vụ tại giường. Về cơ số thuốc, về trang thiết bị, máy thở và các công tác chuyên môn khác thì đáp ứng cho được hàng nghìn bệnh nhân nếu mà tình huống dịch bệnh mà lớn xảy ra. Về chuyên môn thì chúng tôi cũng đã sẵn sàng thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Y tế. Đoàn công tác của Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng thăm khu cách ly, khu cấp cứu, sàng lọc người có biểu hiện nhiễm bệnh, khu vực hậu cần bảo đảm cho cán bộ, công nhân viên.
Của bệnh viện khi xảy ra trường hợp cắm trại, cách ly toàn bộ. Ngoài ra, Bệnh viện Nhiệt đới Trung.
Ương cũng chuẩn bị phương án cho bệnh viện giã chiến với diện tích 3 hectare khi cần thiết.